xin chào và hẹn gặp lại
Nguyễn Thị Kim Xuyến bị phạt 11 năm tù, tổng hợp với hình phạt 30 năm tù trong vụ án trước đó, hình phạt chung đối với bị cáo Xuyến là 30 năm tù. 8 bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án 24 tháng tù treo đến 5 năm tù.
Cũng trong chiều qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Tôn Thất Thạnh, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
Bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, trưởng khoa xét nghiệm CDC Đà Nẵng và bà Lê Thị Kim Chi, nhân viên khoa xét nghiệm CDC Đà Nẵng.
Để điều tra về hành vi tham mô tài sản tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tp Đà Nẵng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ năm 2020, 2021, ông Tôn Thất Thạnh cùng các đồng phạm đã móc nối với công ty Việt Á nhằm mục đích tham ô số vật tư xét nghiệm COVID-19.
Được thành phố Đà Nẵng mua để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo xác định ban đầu, giá trị tài sản bị chiếm đoạt là 4 tỷ 063 triệu 500 nghìn đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra.
Củng cố chứng cứ, sớm đưa vụ án ra xét xử trước pháp luật.
Mua bán ma túy và lấy căn hộ cho thuê để tổ chức sử dụng bay lắc.
Sáu bị cáo từ 19 đến 31 tuổi cùng trú tại quận Sơn Trà vừa bị Tòa án Nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Về hành vi tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Rạng sáng ngày 16 tháng 9 năm 2021, Công an quận Sơn Trà phối hợp với Công an phường An.
Hải Bắc kiểm tra phòng 301 căn hộ Ruby House, bắt quả tang 5 bị cáo đang thả sức bay lắc.
Trên bàn có một đĩa xứ chứa ma túy ketamin và dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua thử test, 5 trong số 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trước hội đồng xét xử, các đối tượng thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.